Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Công an huyện Quang Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng là Lù Xeo Sèng sinh năm 1979, trú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà sinh năm 1982, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đang thực hiện hành vi trao đổi, mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Lù Xeo Sèng.
Thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, thu giữ một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng, đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Liu Xeo Sẻng thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài và một số đồ vật khác có liên quan.
Thông tin thêm liên quan đến việc ngăn chặn vụ hỗn chiến chúng tôi vừa đưa tin vào trưa ngày hôm nay.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an hai huyện Châu Thành, Mỏ Cái Bắc tỉnh Bến Tre.
Tiến hành khám xét nơi ở của ba đối tượng có liên quan đến vụ tàng trữ súng hung khí vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hồ Thiết Tường, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai viên đạn và một quả nổ tự chế.
Trước đó, các đối tượng tàng trữ súng, hung khí và hẹn với một nhóm thanh thiếu niên trú tại tỉnh Vĩnh Long đến tỉnh Tiền Giang gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn phát sinh từ trước.
Vào khoảng 0 giờ 35 phút ngày 29 tháng 7, Công an tỉnh Tiền Giang bố trí lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre chốt chặn, bắt giữ 31 đối tượng đi trên 6 xe ô tô từ Tiền Giang sang Bến Tre, ngăn chặn kịp thời vụ hỗn chiến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 4 khẩu súng, 25 viên đạn, một quả nổ tự chế, một bình xịt hơi cay, một áo khoác lót chống đạn, 5 dao bấm, hai túi ni lông chứa chất bột nghi là ma túy cùng với 11 điện thoại di động, 6 xe ô tô và một số giấy tờ liên quan.
Qua test nhanh, 16 trong số 31 đối tượng dương tính với chất ma túy, vụ việc vẫn đang được các lực lượng phối hợp khẩn trương điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Những năm qua, tình hình hoạt động tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp, trực tiếp xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của con người và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Hôm nay ngày 30 tháng 7 là ngày thế giới phòng chống mua bán người và cũng là ngày toàn dân phòng chống mua bán người tại Việt Nam.
Cùng với toàn xã hội, lực lượng công an đã tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, tập trung đấu tranh, giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Nghệ An.
Vi Thị Thoan, sinh năm 1977, trú tại bản Hồng Tiến, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đã bị cơ quan công an bắt khởi tố về hành vi mua bán người.
Đối tượng này đã cấu kết với các đối tượng phía bên kia biên giới, lừa bán một nạn nhân qua Trung Quốc với giá hơn 120 triệu đồng.
Hai chị em bắt xe đến Hòa Bình, Hòa Bình bắt xe đến chỗ Móng Cái đi qua đò sau.
Có người đón bên đó, sau là có người làm mối cho cái người đó đến lấy vợ.
Ven Thị Hoài, sinh năm 2003, trú tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An và Cụt Thị Ngọc, sinh năm 1997, trú tại xã Nậm Nhóng, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, Chị năm 2020 là em về. Dạ. vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Hai đối tượng này đã rụ rỗ rủ dê những bé gái dưới 16 tuổi để lừa bán sang Trung Quốc lấy chồng.
May mắn, vụ việc đã được lực lượng chức năng phát hiện, ngăn chặn, giải cứu các nạn nhân và đưa trở về địa phương. Mục đích của em là đưa em gái sang bên Trung Quốc lấy chồng và tiền hoa hồng của em mỗi người 8 đến 9 triệu, gia đình là 120 triệu. Tội phạm mua bán người thì cũng thường nhắm vào nạn nhân là những người có nhận thức thấp và những người có cái hoàn cảnh khó khăn, sinh sống ở những cái địa bàn là miền núi, biên giới.
Và đang có nhu cầu tìm việc làm và mong muốn có sự thay đổi tốt hơn trong cuộc sống để nhằm.
Đây là hai trong nhiều vụ việc liên quan đến tội phạm mua bán người được Công an Nghệ An phát hiện, giải cứu trong thời gian vừa qua.
Với vai trò chủ công, Công an Nghệ An đã làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh trực diện, tiến tới xóa bỏ tình trạng tội phạm trên địa bàn.
Từ đầu năm 2022 đến nay, các đơn vị trong công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 13 vụ, 23 đối tượng phạm tội.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng xác minh, giải cứu thành công 23 nạn nhân trở về. Đảng ủy chỉ huy cũng đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp làm tốt công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho đồng bào các dân tộc.
Chúng tôi đã tiến hành xây dựng cái mô hình phòng chống buôn bán người tại địa bàn rất hiệu quả.
Đặc biệt là tổ chức cho bà con ký cam kết và giao trách nhiệm cho ban quản lý bản và đoàn thanh niên để quản lý.
Nhất là đối với những cái phụ nữ đang ở tuổi vị thành niên, nhận thức thấp và phụ nữ có thai thì giao cho hội phụ nữ để phụ nữ quản lý giáo dục.
Cũng như là tuyên truyền đối với vấn đề này thì có thể nói là từ năm 2020 trở lại đấy thì tình hình buôn bán người giảm hẳn.
Sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân, đặc biệt là những giải pháp đồng bộ, phòng ngừa.
Phát hiện đấu tranh với loại tội phạm mua bán người của lực lượng công an được triển.
Khai quyết liệt trong thời gian vừa qua đã và đang góp phần làm giảm đáng kể tình trạng tội phạm mua bán người.
Mang lại bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực miền Trung cho biết, trong khoảng 10 ngày qua.
Đơn vị đã ghi nhận phản ánh của khách hàng về các số điện thoại giả mạo nhân viên điện lực.
Hướng dẫn khách hàng nhận tiền hoàn trả 10% trên các hóa đơn tiền điện 6 tháng đầu năm.
Theo mô tả của khách hàng, đối tượng lừa đảo tự xưng là nhân viên của điện lực khu vực.
Thông báo khách hàng nằm trong danh sách được hoàn lại 10% hóa đơn tiền điện từ đầu năm đến nay.
Các thông tin đối tượng lừa đảo nêu ra về chính sách hoàn tiền như.
Điện lực quyết toán dôi dư nên hoàn tiền cho khách hàng.
Điện lực tính toán nhầm hóa đơn của khách hàng nên phát hiện ra sai sót trong tính hóa đơn và khách hàng ở trong diện được hoàn tiền.
Để được hoàn tiền nhanh chóng, đối tượng lừa đảo hướng dẫn khách hàng cài đặt ứng dụng.
Hoặc truy cập website không phải của ngành điện để nạp tiền hoặc chuyển khoản vào tài khoản ngân hàng.
Được cung cấp từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng để có số tài khoản và hoàn trả lại tiền.
Các đầu số điện thoại giả mạo nhân viên điện lực được Trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực miền Trung ghi nhận thời gian qua.

Cơ quan chức năng khuyến cáo để tránh bị đánh cắp thông tin hoặc bị chiếm đoạt tài sản.
Quý khách hàng vui lòng liên hệ trung tâm chăm sóc khách hàng của các đơn vị điện lực.
Để được xác minh các số điện thoại gọi đến có phải là số của nhân viên điện lực khu vực hay không.
Bên cạnh đó, đối với các dịch vụ về điện.
Điện lực miền Trung luôn công khai, minh bạch thông tin tới các khách hàng sử dụng điện.
Tại 13 tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên.
Chuyển sang một thông tin khác, do ảnh hưởng của cơn bão số 2, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua.
Đặc biệt là mưa lớn kéo dài từ sáng cho đến trưa nay không ngớt đã khiến đèo Bảo Lộc.
Tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở nhiều điểm.
Hiện tại trên đèo Bảo Lộc đang xảy ra sạt lở tại 3 điểm khiến hàng tấn đất đá đổ tràn ra đường.
Gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Mưa lớn còn khiến một cây xanh trên đèo Bảo Lộc đổ ra đường, đè lên một xe ô tô bán tải đang lưu thông qua đèo.
Ngoài ra một cây khác ngã đổ đè lên đường dây điện trung thế bị ngã đổ chắn ngang trên đèo Bảo Lộc.
Hiện chưa ghi nhận thiệt hại nhưng sạt lở đang gây ra ách tắc giao thông nghiêm trọng trên đèo Bảo Lộc.
Trạm cảnh sát Madaway và chính quyền cơ quan chức năng thành phố Bảo Lộc, huyện Đạo Hoai.
Đang huy động tổng lực triển khai công tác cứu hộ, giải phóng hiện trường các vụ sạt lở.
Đồng thời phân luồng điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho người dân khi lưu thông qua đèo.
Còn liên quan tới vụ cháy 5 tàu cá tại cảng Lạch Quen, Nghệ An cách đây 2 ngày.
Ông Nguyễn Xuân Dinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ hỏa hoạn xuất phát từ sự cố chập điện tại tàu cá mang số hiệu.
Na 99699 TS gây cháy, sau đó lửa cháy lan sang nhiều tàu cá khác.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày 28 tháng 7, tàu NA 99699 TS do ông Bùi Xuân Xin.
Trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm chủ.
Đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay lập tức người dân địa phương cùng với lực lượng chức năng tại chỗ đã nỗ lực dập lửa.
Đưa các tàu cá khác đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra cháy, các tàu neo đậu với mật độ dày đặc lại gặp gió to.
Khiến ngọn lửa lan nhanh sang các tàu bên cạnh.
Hậu quả là 5 chiếc tàu cá bị thiêu rụi không thể sửa chữa được.
Ước tính thiệt hại trên 45 tỷ đồng và nhiều chiếc khác bị hư hại nhẹ.
Bước đầu, Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã hỗ trợ mỗi tàu bị cháy số tiền 20 triệu đồng.
Bùi Duy Khánh, đối tượng tạt acid vào mặt vợ vừa bị công an huyện Thạch Thành.
Tỉnh Thanh Hóa tạm giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Mặc dù đã nhiều lần được công an xã Thành Mỹ và các cơ quan chức năng hòa giải.
Nhưng hai vợ chồng Khánh không giải quyết được mâu thuẫn.
Đến khoảng 19 h ngày 26 tháng 7, trong lúc vợ đang dắt xe máy để lên công an xã.
Thì Khánh đi vào trong buồng lấy một lọ acid rồi hắt thẳng vào mặt người vợ.
Làm chị bị thương ở vùng mặt và hai mắt phải đi cấp cứu.
Ngay sau đó Khánh đã bị công an xã Thành Công bắt giữ.
Theo thông tin từ bệnh viện, người vợ bị tổn thương nặng ở vùng mặt, cổ và hai mắt, có khả năng mù lòa vĩnh viễn.
Rạng sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang bao vây trấn áp hàng chục đối tượng đi trên 6 xe du lịch.
Kịp thời ngăn chặn vụ hỗn chiến.
Vụ việc xảy ra vào lúc 1 giờ 20 phút trên cầu Rạch Miễu, đoạn qua phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Tại hiện trường, công an tỉnh Tiền Giang tạm giữ hơn 30 đối tượng.
Đi trên 5 xe du lịch 4 chỗ và một xe 7 chỗ, thu giữ 4 khẩu súng, áo chống đạn, dao bấm, bình xịt hơi cay.
Bước đầu nhóm này khai nhận vừa đến một huyện ở Tiền Giang giải quyết mâu thuẫn, trên đường về Bến Tre thì bị vây bắt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Mua bán ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy đối với 8 bị cáo cùng trú tại xã đảo Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Theo cáo trạng vào lúc 0 giờ 5 phút ngày 9 tháng 9 năm ngoái, nhóm của Nguyễn Văn Dân chung tiền mua thuốc lắc và ma túy của Nguyễn Trung Hiếu.
Rồi thuê phòng hát cùng sử dụng tại quán karaoke ở xã Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn.
Vợ chồng Nguyễn Minh Đến là chủ quán karaoke này biết khách đến thuê để sử dụng ma túy nhưng vẫn chấp nhận.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Đến 7 năm tù giam, Phan Thị Thôm, vợ của Đến, 6 năm tù giam.
Cùng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Các đối tượng còn lại bị xử phạt từ 2 đến 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Những tháng đầu năm, tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang có dấu hiệu gia tăng hoạt động.
Nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và học sinh khi đang đi đường mang theo túi xách, ba lô và đeo dây chuyền.
Trước diễn biến này, Công an tỉnh Tiền Giang đã tập trung mở nhiều đợt cao điểm tấn công mạnh loại tội phạm này.
Liên tiếp bắt giữ các đối tượng phạm tội, giữ gìn ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hai đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường 4, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vào ngày 2 tháng 6 năm 2023.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Điệp, chú xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Bà Điệp đã bị hai đối tượng giật sợi dây chuyền gần 5 chỉ vàng 18K trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Sau hơn 2 giờ gây án.
Cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng gây án là Lý Gia Bảo sinh năm 1999, trú thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Châu Tuấn Kiệt sinh năm 2000, chú huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hai sợi dây chuyền, một khẩu súng, bốn viên đạn, hai bình xịt hơi cay và một xe mô tô là phương tiện gây án.
Điều tra mở rộng, Bảo và Kiệt còn khai.
Với thủ đoạn lợi dụng sự sơ hở của người đi đường.
Các đối tượng đã cướp giật một sợi dây chuyền khác trên địa bàn phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Còn đây là hai đối tượng đã giật túi xách.
Bên trong có 100 triệu đồng và một số tờ vé số trúng thưởng trị giá 30 triệu đồng trên đường tỉnh 868, đoạn thuộc phường 1, thị xã Cai Lậy.
Vào cuộc điều tra, công an thị xã Cai Lậy đã bắt giữ Đặng Hoàng Huy sinh năm 2000 và Huỳnh Tấn Khang sinh năm 2002 cùng cư trú tại huyện Cai Lậy.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai.
Tài sản mà các đối tượng cướp được chia nhau tiêu xài, chơi game, mua xe mô tô và mua ma túy sử dụng.
Việc nhanh chóng bắt giữ các đối tượng cướp giật đã tạo sự yên tâm với người dân nơi đây.
Em rất cảm ơn các anh lực lượng công an cũng như cực khổ ngày đêm theo dõi bắt được bọn tội phạm thì đặng cho tụi em yên tâm làm ăn.
Không chỉ cướp giật tài sản ngoài đường phố, các đối tượng còn đến các tiệm vàng, tiệm tạp hóa, giả vờ hỏi mua vàng, mua hàng hóa.
Tiệm không để ý rồi thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Vụ cướp tài sản xảy ra tại tiệm tạp hóa thuộc xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo vào giữa trưa ngày 28 tháng 5 là một điển hình.
Lợi dụng chủ tiệm không để ý, đối tượng đã dùng mũ bảo hiểm tấn công nạn nhân rồi cướp sợi dây chuyền 6 chỉ vàng 18K tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Trần Nhật Quang, đối tượng gây án khai, do tham gia đánh bạc dẫn đến thiếu nợ của nhiều người nên nảy sinh ý đồ đi cướp tài sản.